Chiều ngày 3 tháng 4, Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch thực hiện quy hoạch điện 8.
Hội nghị có sự tham gia của đại diện 63 tỉnh thành và đại diện các bộ ngành liên quan.
Theo Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên, tới thời điểm hiện tại vẫn còn 17 địa phương chưa cung cấp đầy đủ dữ liệu các dự án điện theo yêu cầu chi tiết của Bộ Công Thương.
Các địa phương này chỉ còn 7 ngày để cung cấp dữ liệu, làm cơ sở để Bộ tính toán và lên phương án triển khai quy hoạch điện 8.
Hiện Bộ Công Thương đang nỗ lực xây dựng khung giá các nguồn điện để hoàn thành trong tháng 4, nhưng gặp khó khăn với khung giá điện gió ngoài khơi do chưa có dự án nào được đăng ký nên không có cơ sở để tính toán giá.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên nhấn mạnh, để có thể triển khai kế hoạch thực hiện quy hoạch điện 8, Bộ Công Thương và các bộ ngành trung ương, các địa phương cần phối hợp nghiên cứu, bổ sung và ban hành các cơ chế chính sách liên quan.
Bảo đảm tính đồng bộ khả thi, phù hợp với tình hình phát triển của đất nước và thông lệ quốc tế, đặc biệt trong lĩnh vực năng lượng tái tạo.

Đối tác công tư ngành hàng lúa gạo là rất cần thiết và đúng lúc để góp phần thực hiện các cam kết của Việt Nam và nâng cao giá trị gia tăng của lúa gạo thông qua chuỗi giá trị.
Cùng với đó, tăng thu hút đầu tư, hiện đại hóa hệ thống nông nghiệp và lương thực thông qua áp dụng công nghệ và kết nối đổi mới sáng tạo, mang lại lợi ích cho nông dân.
Đâu là nguyên nhân khiến trái phiếu xanh của Việt Nam phát triển chưa tương xứng với tiềm năng? Đâu là giải pháp để dẫn nguồn vốn lớn cho tín dụng xanh?
Tất cả đã được thảo luận tại hội thảo hoàn thiện khuôn khổ pháp lý phát triển tín dụng xanh, trái phiếu xanh do Viện Chiến lược Chính sách Tài nguyên và Môi trường phối hợp với tạp chí Nhà đầu tư tổ chức diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Việt Nam thời gian qua mặc dù đã ban hành nhiều chiến lược, quy hoạch, kế hoạch về chuyển đổi xanh, tuy nhiên để đạt được các mục tiêu về tăng trưởng xanh.
Theo ước tính của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB, chúng ta sẽ cần khoảng 368 tỷ đô la Mỹ từ nay đến năm 2040, tương đương với 20 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Tín dụng xanh hiện mới chiếm khoảng 4,4% tổng dư nợ toàn nền kinh tế.
Con số 1,16 tỷ đô la Mỹ trái phiếu xanh phát hành trong 5 năm qua vẫn còn rất nhỏ bé so với nhu cầu vốn khoảng 20 tỷ đô la Mỹ trung bình mỗi năm để thực hiện các mục tiêu chuyển đổi xanh.